Những năm gần đây do thiếu đất sản xuất nên nhiều hộ dân ở các xã xung quanh rừng phòng hộ Buôn Đôn.
Huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk đã kéo nhau vào rừng để phá rừng, lấn chiếm đất để sản xuất.
Phần lớn đối tượng lấn chiếm đất đai rừng phòng hộ là đồng bào dân tộc thiểu số nghèo.
Nên việc giải quyết gặp rất nhiều khó khăn. Vì vậy, tình trạng này lại ngày càng gia tăng.
Tình trạng người dân phá rừng phòng hộ Buôn Đôn lấn chiếm đất sản xuất xảy ra từ năm 2000.
Nhưng chưa được ngăn chặn triệt để, nên đến nay đã có trên 180 hộ lấn chiếm với diện tích gần 300 hectare.
Trên diện tích rừng bị phá, có một số tròi tạm do người dân dựng lên để ở và phát dọn rừng.
Vừa thấy chúng tôi, những người ở đây đã bỏ trốn vào rừng.
Theo lãnh đạo Ban Quản lý rừng phòng hộ Buôn Đôn, các hộ dân vào đây phá rừng lấy đất sản xuất là do những hộ này bị thu hồi đất.
Để làm trung tâm bảo tồn voi và khu du lịch sinh thái mà không cấp đất sản xuất khác cho họ.
Vì vậy, họ đã kéo nhau vào đây phá rừng để lấy đất.
Họ đi vào họ chặt những cái cây bụi và những cái cây nhỏ thì họ chặt bằng dao cho nó không nghe tiếng động.
Mà đơn vị chúng tôi là nó rộng đấy, nó chủ yếu là tách nó tiếp giáp với là các cái quốc lộ và các cái đường khai thác trước đây.
Là mỗi trạm 2 người, cho nên là cái công tác quản lý bảo vệ rừng rất khó khăn.
Trong thời gian qua, Ban quản lý rừng phòng hộ Buôn Đôn đã có nhiều nỗ lực.
Ngăn chặn và lập phương án giải tỏa thu hồi theo chỉ thị số 1685 của Thủ tướng Chính phủ.
Nhưng đến nay vẫn chưa thực hiện được do một số khó khăn vướng mắt.
Hiện tại là tại cái tiểu khu 439, 462, 469 thì chúng tôi cũng đã lập cái phương án.
Là trình Ủy ban huyện Buôn Đôn là ra cái quyết định, ban hành cái quyết định là thu hồi trên 297 hecta.
Và hiện tại cũng chưa được xử lý do một số cái vấn đề là khó khăn.
Chủ yếu là các hộ đồng bào dân tộc, cho nên là cái tình hình an ninh chính trị rất nhạy cảm.
Cho nên chưa thực hiện được.
Đặc biệt thời gian gần đây, có thông tin cho rằng cán bộ nhân viên của Ban Quản lý rừng phòng hộ Buôn Đôn.
Tiếp tay hay mua bán đất rừng phòng hộ để trục lợi.
Về việc này, ông Dương Quang Hưng, Phó trưởng ban quản lý rừng phòng hộ Buôn Đôn khẳng định hoàn toàn không có.
Các đối tượng khai thác rừng trái phép bị ngăn chặn nên tung tin là mất uy tín.
Và hãm hại cán bộ, nhân viên của Ban Quản lý rừng phòng hộ Buôn Đôn.
Đối với cái việc phá rừng làm nương rẫy thì tôi xác nhận là có xảy ra.
Còn cái việc mà mua bán hoặc là chúng tôi mà chỉ tay và tiếp tay cho những cái hộ mà phá rừng á.
Thì tôi khẳng định với các anh là ở ban chúng tôi, đơn vị chúng tôi là không có 100%.
Áp lực giữ rừng ngày càng gia tăng do người dân thiếu đất sản xuất.
Nên ngoài sự nỗ lực của ban quản lý rừng phòng hộ Buôn Đôn.

Hỗ trợ cụ thể, thiết thực của các cấp, các ngành.
Xử lý nghiêm các đối tượng phá rừng, lấn chiếm đất để sản xuất trong rừng phòng hộ mà lâu nay chưa xử lý được.
Đồng thời cần khai thác quỹ đất để bố trí, giải quyết đất sản xuất và đất ở cho các hộ thiếu đất.
Giúp người dân ổn định cuộc sống, nhằm hạn chế tình trạng phá rừng, lấn chiếm đất rừng phòng hộ như lâu nay.